Bệnh viện đa khoa ở huyện miền núi A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế nhiều năm qua đã hoạt động rất hiệu quả.
Bên cạnh việc thực hiện tốt chức năng khám chữa bệnh cho người dân địa phương.
Bệnh viện Đa khoa A Lưới còn nhận khám, điều trị miễn phí cho người dân sống dọc biên giới.
Thuộc hai huyện Ca Lừm và Sa Muội thuộc tỉnh Sê Công, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Hoạt động ý nghĩa này của Bệnh viện Đa khoa A Lưới ngày càng làm thắt chặt thêm.
Mối quan hệ tốt đẹp bền chặt giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Đây là Kalin và Kudi, người dân bản Calo, huyện Ca Lùm, tỉnh Sê Công, Lào.
Đang được điều trị tại khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Theo bệnh án, Kalin nhập viện ngày 22 tháng 2 để điều trị bệnh liên quan đến đường tiêu hóa.
Còn Cudi nhập viện ngày 23 tháng 2 với các triệu chứng đau thắt vùng lưng.
Mấy bữa trước vì đau quá nên tôi nói con trai trở vào bệnh viện A Lưới ở Việt Nam để chữa.
Ở bản không có trạm y tế, ở Xê Công cũng có bệnh viện.
Nhưng từ nhà tôi đến bệnh viện tỉnh thì phải đi xe hơn một ngày.
Còn qua A Lưới của Việt Nam thì gần hơn, đi chỉ khoảng 2 tiếng.
Mặc dù ra nước ngoài chữa bệnh, thế nhưng các bệnh nhân Lào ở đây đều không thấy bỡ ngỡ.
Ngoài được tận tình chữa trị, các bệnh nhân này còn được đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện quan tâm động viên.
Để tạo không khí gần gũi, ấm cúng như ở quê hương mình.
Tôi không có hộ chiếu, khi đau tôi cầm theo giấy tờ của mình.
Ở nhà qua đưa cho bác sĩ bệnh viện A Lưới là được khám, chữa bệnh rồi.
Biết bà con bản bên Lào mình còn nghèo nên bệnh viện A Lưới khám chữa bệnh không lấy tiền.
Còn cho thuốc uống và cơm để ăn trong thời gian nằm bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa A Lưới Thừa Thiên Huế thành lập năm 1989.
Đến nay có quy mô 80 giường bệnh với 23 bác sĩ làm việc tại 13 khoa, phòng trực thuộc.
Từ ngày thành lập, bệnh viện đã tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân nước bạn.
Riêng tính từ năm 2016 đến nay đã điều trị nội trú cho hơn
Bệnh nhân Lào. Cái chế độ họ ăn uống là cái chỗ ở nhà thì khác, mà vô đây là phải tuân theo tuân thủ của bệnh viện. Mà tuân theo thì anh phải có tiền. Bởi rửa phải bệnh viện cũng phải hỗ trợ 100% bệnh viện hỗ trợ cả thuốc men. Khó khăn nhất của các y bác sĩ ở đây là tiếng, thì cỡ khoảng 10 bác sĩ thì cỡ 1-2 người biết tiếng thứ tiếng Lào thôi. Để cuối giờ.
Đầu năm 2019.
Bệnh viện Đa khoa A Lưới đã ký giao ước nhận hỗ trợ.
Đào tạo nâng cao chuyên môn nghiệp vụ cho y bác sĩ của nước bạn Lào.
Những việc mà y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa A Lưới đã và đang làm.
Là điểm sáng thêm hình ảnh của những chiến sĩ áo trắng.
Họ không chỉ mang lại sức khỏe cho người dân.
Mà còn thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị giữa hai địa phương có chung đường biên giới.